Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy xảy ra ở Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Khiến ba người tử vong và một người bị thương.
Thông tin từ người bị thương cung cấp cho biết thời điểm vụ cháy xảy ra.
Gia đình đã sử dụng máy chuyên dụng ép phế liệu thì ép phải bình xịt tóc.
Dẫn đến phát nổ, bén lửa gây ra cháy.
Khoảng 17 h 40 phút ngày 26 tháng 10, Tổng đài 114, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội.
Nhận tin báo từ nhân dân về vụ cháy xảy ra tại căn nhà cấp 4 tại khu vực đường mới Hồng Hà.
Gần trung cư Hồng Hà, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đơn vị đã cử đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và công an xã Tứ Hiệp phối hợp xử lý cứu chữa.
Ngay sau khi nhận thông tin, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội.
Cũng điều động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố và công an huyện Thanh Trì.
Đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến 18 h 9 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
từ ngay trước cửa nhà cửa vệ he này nó cháy từ ngoài vào

Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Phối hợp công an huyện Thanh Trì và các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Sơ bộ ban đầu xác định đám cháy xảy ra tại nhà cấp 4 lợp mái tôn.
Diện tích khoảng 40 m hai là nơi thu gom phế liệu.
Thời điểm xảy ra cháy có 4 người trong nhà.
Anh Yên, chủ nhà kịp thời chạy thoát nhưng bị thương.
Đã được đưa đi cấp cứu, người vợ và hai người con tử vong.
Nguyên nhân cháy ban đầu qua lời khai của anh Yên được xác định là do gia đình làm nghề phế liệu.
Thời điểm trước khi cháy, anh Yên dùng máy chuyên dụng ép phế liệu.
Thì ép phải bình xịt tóc dẫn đến phát nổ, bén lửa gây ra cháy.
Liên quan đến vụ cháy tại xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng làm ba người tử vong và một người bị thương.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số một.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc tới thân nhân gia đình người bị nạn.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi động viên.
Hỗ trợ vật chất tinh thần cho gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương khắc phục hậu quả.
Và điều tra xác định nguyên nhân vụ cháy, xử lý nghiêm hành vi vi phạm nếu có.
Theo quy định của pháp luật và tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Kết hợp tuyên truyền và hướng dẫn các giải pháp cấp bách nhằm hạn chế tối đa xảy ra cháy nổ.
Và thiệt hại do cháy nổ gây ra, bảo đảm an toàn tài sản, sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bắc Giang, vào đêm qua ngày 26 tháng 10.
Tại khu công nghiệp Quang Châu, xã Quang Châu, huyện Việt Yên.
Cũng xảy ra một vụ hỏa hoạn khiến một người tử vong.
Thời điểm trên, trong lúc hàng trăm công nhân xây dựng đang phục vụ thi công.
Mở rộng khu công nghiệp Quang Châu đang ngủ thì lán chạy bỗng dưng bốc cháy dữ dội.
Sau đó ngọn lửa lan rộng không thể kiểm soát.
Trước vụ việc bất ngờ, hàng trăm công nhân đã bật dậy tháo chạy ra khỏi hiện trường.
Một công nhân không may mắc kẹt trong đám cháy và tử vong.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ việc, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã đến hỗ trợ dập lửa, khắc phục hậu quả vụ việc.
Hiện công an tỉnh Bắc Giang đang chỉ đạo các đơn vị liên quan phối hợp điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Và chiều qua ngày 26 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án đối với 16 bị cáo.
Trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế Quảng Ninh.
Tại tòa, chủ tọa phiên.
Tòa đã tuyên án vắng mặt đối với bốn bị cáo hiện đang bỏ trốn về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, lĩnh án 10 năm tù.
Nguyễn Hồng Sơn, cựu phó tổng giám đốc AIC đang bỏ trốn, 7 năm tù.
Trương Thị Xuân Loan, cựu trưởng ban quản lý dự án 3 của công ty AIC đang bỏ trốn, 5 năm tù.
Nguyễn Thị Tích, cựu trưởng phòng hồ sơ pháp chế AIC, kiêm tổng giám đốc công ty Mofa đang bỏ trốn, 7 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Phương, cựu trưởng bộ phận thư ký tài chính AIC 6 năm tù.
Và Đỗ Văn Sơn, kế toán trưởng công ty AIC 30 tháng tù.
Các bị cáo khác trong nhóm công ty AIC và những công ty có vai trò giúp sức có mức án từ 24 tháng tù treo đến 36 tháng tù.
Nhóm các bị cáo thuộc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình y tế trực thuộc Sở Y tế, tòa tuyên án 24 đến 36 tháng tù.
Hai bị cáo khác được xác định thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, bị mức án 30 tháng tù cho hưởng án treo.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ các sai phạm tại Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 và một số đơn vị liên quan. Căn cứ vào kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh xác định Huỳnh Thế Năng sinh năm 1959, nguyên Tổng giám đốc Tổng công ty Lương thực Miền Nam Vinafood 2 và Đinh Trường Trinh sinh năm 1974, nguyên giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại quảng cáo xây dựng địa ốc Việt Hân đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý sử dụng khu đất số 33 Nguyễn Du và 34, 36, 42 Chu Mạnh Trinh, phường Bến Nghé.
Quận 1 tp hcm, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Vào ngày 26 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với hai cá nhân trên để điều tra về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo quy định pháp luật để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Và thu hồi tài sản thất thoát cho nhà nước.
Vâng thưa quý vị, liên quan đến các sai phạm tại Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2.
Vào cuối tháng 6 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam, khám xét đối với ba cá nhân về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 và một số đơn vị liên quan.
Xin được tiếp tục với thông tin khác. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trương Thị Liên sinh năm 1971.
Ở xã Hoạt Giang, huyện Hà Trung và Nguyễn Thị Thảo sinh năm 1994 ở phường Quảng Châu, thành phố Sầm Sơn.
Về tội xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp.
Theo đó, Trương Thị Liên đã cùng với con dâu là Nguyễn Thị Thảo mua nhiều loại hàng hóa khác nhau.
Giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng trên thế giới nhưng không được các chủ sở hữu hàng hóa bị giả mạo nhãn hiệu ủy quyền.
Hoặc cho phép sử dụng nhãn hiệu trên thị trường Việt Nam, tổng 54 chủng loại hàng hóa với 13.370 sản phẩm.
Tổng số tiền hàng hóa giả mạo nhãn hiệu gần 974 triệu đồng nhằm mục đích mua đi bán lại kiếm lời.
Trong đó Nguyễn Thị Thảo là người đã trực tiếp tiến hành thao tác live stream bán hàng.
Trên trang Facebook cá nhân của mình, xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục hoàn thiện thủ tục hồ sơ pháp lý để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Và chiều ngày hôm qua, nhiều lực lượng thuộc Công an tp Hcm và Thanh tra Giao thông Sở Giao thông Vận tải.
Đồng loạt tiến hành kiểm tra trụ sở chính và các chi nhánh của công ty trách nhiệm hiệu hạn Thành Bưởi.
Động thái này đã xuất phát từ việc là thời gian gần đây có các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến xe khách Thành Bưởi.
Trong đó, vụ tai nạn xảy ra vào ngày 30 tháng 9 trên quốc lộ 20, đoạn thuộc địa bàn huyện Định Quán, Đồng Nai.
Khiến cho 5 người tử vong và 4 người bị thương.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra trụ sở nhà xe Thành Bưởi tại số 255, 272 Lê Hồng Phong, quận 5 và số 630 Điện Biên Phủ, phường 22, quận Bình Thạnh.
Công an đã phong tỏa và yêu cầu các phương tiện bên trong trụ sở.
Và các chi nhánh dừng hoạt động.
Các xe trung chuyển đang chở khách đến nhà xe cũng được yêu cầu dừng lại, tấp vào lề và thả khách.
Đến cuối giờ chiều, nhiều tài liệu chứng cứ liên quan được đưa ra khỏi trụ sở và các chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày 26 tháng 10, tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc lực lượng chức năng Myanmar mới đây.
Đã giải cứu 200 người nước ngoài ra khỏi các cơ sở sòng bạc lớn tại nước này.
Trong đó có các công dân Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.
Làm việc với các cơ quan chức năng sở tại, xác minh thông tin về vụ việc.
Và đề nghị phía Myanmar bảo đảm nơi ăn trốn ở cho các công dân Việt Nam.
Và nhanh chóng tiến hành điều tra xác minh nhân thân của các công dân này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng thông tin.
Cho đến nay, Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar đã phối hợp với các cơ quan chức năng Myanmar.
Xác định được 61 người là công dân Việt Nam.
Trong trường hợp có bất cứ thông tin nào về người thân được giải cứu tại Myanmar.
Công dân Việt Nam có thể liên hệ với Tổng đài bảo hộ công dân của Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
+84 981 84 84 84 +84.
Hoặc số điện thoại bảo hộ công dân Việt Nam của Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar +95 966 088 8998. Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
tại myanmar cộng chín mươi năm chín trăm sáu mươi sáu tám mươi tám tám mươi chín chín mươi tám
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Tám.
Cựu Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Ba năm tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình gây hậu quả nghiêm trọng.
Và 30 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội danh bị cáo này phải chấp hành hình phạt là 5 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Mạnh Hùng, cựu phó tổng giám đốc VEC nhận mức án 4 năm tù.
Lê Quang Hào, cựu phó tổng giám đốc VEC nhận mức án 2 năm tù cùng về tội vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo còn lại bị lĩnh án từ 24 tháng cho hưởng án treo đến 6 năm tù theo tội danh truy tố.
Tòa tuyên buộc 5 nhà thầu phải bồi thường cho chủ đầu tư là Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Với tổng số tiền là 460 tỷ đồng, tương ứng giá trị các gói thầu không đạt chất lượng.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ các sai phạm.
Tại Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 và một số đơn vị có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh xác định Huỳnh Thế Nam.

Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 và Đinh Trường Trinh sinh năm.
Một nghìn chín trăm bảy mươi bốn, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại quảng cáo xây dựng địa ốc Việt Hân.
Đã có hành vi vi phạm luật trong việc quản lý sử dụng khu đất số 33 Nguyễn Du và 34, 36, 42 Chu Mạnh Trinh.
Phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Ngày 26 tháng 10, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với hai cá nhân trên.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Và thu hồi tài sản thất thoát cho nhà nước.
Liên quan tới các sai phạm tại Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2.
Vào cuối tháng 6 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Khám xét đối với ba cá nhân về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại cổng Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2.
Và một số đơn vị có liên quan.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đã xảy ra tại km 1520+650 trên tuyến quốc lộ 1A qua địa phận xã Cam Thịnh Đông.
Thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Vào lúc 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, khiến 3 người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, chiếc xe ô tô tải do ông Võ Ngọc Tùng.
Sinh năm 1993 điều khiển chạy hướng Bắc vào đến hành trình trên.
Thì bất ngờ tông vào đuôi xe của ô tô tải đông lạnh.
Do Nguyễn Văn Phúc sinh năm 1991 cầm lái chạy cùng chiều phía trước.
Sau cú va đập mạnh, xe ô tô tải đông lạnh đã tông liên hoàn.
Vào một xe gắn máy và một xe máy điện.
Khiến cho ông Nguyễn Quỳnh và bà Hồ Thị Mẳng cùng với cháu là Đặng Thái Hoàng.
Ngồi trên xe máy điện tử vong tại hiện trường.
Lái xe ô tô là Võ Ngọc Tùng bị thương, được đưa vào bệnh viện đa khoa khu vực Cam Ranh cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cam Ranh đã khám nghiệm hiện trường.
Và tử thi nạn nhân, đồng thời tạm giữ hai xe ô tô tải để trưng cầu giám định kỹ thuật.
điều tra nguyên nhân của vụ tên nạn

Vụ bắt giữ 3 đối tượng cướp tài sản ngân hàng tại huyện Hóc Môn ngày 24 tháng 10.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin về vụ việc này vào chiều nay.
Chỉ sau 22 giờ gây án, lực lượng phá án đã phối hợp với công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Truy bắt được đối tượng Nguyễn Ngọc Mỹ sinh năm 1993.
Có hộ khẩu thường trú tại thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương khi đang lập thủ tục xuất cảnh đi nước ngoài.
Phối hợp với công an tỉnh Long An.
Bắt giữ được Lâm Phúc Lợi sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Và bắt giữ được Nguyễn Thị Bích Tuyền, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Khi đang lẩn trốn tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú.
Đồng thời thu hồi số tiền mà các đối tượng đã chiếm đoạt tại phòng giao dịch Nhị Xuân.
Ngân hàng Sài Gòn Thương Tín và các tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cùng rơi vào tình trạng nợ nần, không có khả năng chi trả.
Nguyễn Ngọc Mỹ, Lâm Phúc Lợi và Nguyễn Thị Bích Tuyền đã bàn bạc và cùng thống nhất kế hoạch đi cướp tài sản.
Tại phòng giao dịch Nhị Xuân, Ngân hàng Thương mại Sài Gòn Thương Tín.
Để thực hiện hành vi phạm tội, Nguyễn Ngọc Mỹ, Lâm Phúc Lợi đã đặt mua trên mạng xã hội hai khẩu súng tự chế.
Tiếp đó đặt mua một chiếc xe mô tô và tự sơn lại thành màu đen dùng làm phương tiện gây án.
Đồng thời, phân công Nguyễn Thị Bích Tuyền thuê xe ô tô để hỗ trợ trong quá trình cướp ngân hàng và tẩu thoát.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang khẩn trương điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm hành vi phạm tội của các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Tâm, 60 tuổi.
Về hành vi tổ chức đánh bạc.
Phan Công Hải 53 tuổi, Phạm Lâm Hữu Phước 53 tuổi, Hoàng Doãn Nguyên 44 tuổi và Ngô Bá Quy 50 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Đà Lạt về hành vi đánh bạc.
Được biết từ năm 2019, Tâm có quen biết với một người tên là Trung và được người này rủ tham gia cá cược bóng đá qua mạng.
Nhưng Tâm từ chối. Tuy nhiên đến năm 2020, Tâm liên lạc lại với Trung và được cấp tài khoản tham gia cá cược.
sau đó tâm giao cho hải nguyên và một số người khác tham gia đánh bạc
Nguyên và một số người khác tham gia đánh bạc và hưởng tranh lệch từ các tài khoản này.
Hải sau đó chia cho Phước và một số người tham gia đánh bạc và hưởng chênh lệch. Số tiền mà các đối tượng tham gia cá cược từ 60.000 đến 20 triệu đồng một trận.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định tổng số tiền mà các đối tượng tổ chức đánh bạc tham gia đánh bạc trong tháng 9 năm 2023 lên tới 100 tỷ đồng.
hải nguyên và một số người tham gia đánh bạc và hưởng tranh lệch từ các tài khoản này

bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định tổ chức đánh bạc trong tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba lên tới một trăm linh tỷ đồng
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Bình. Một vụ đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề tại xã Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa bị lực lượng công an huyện Quảng Ninh đấu tranh triệt xóa thành công.
Đường dây có 14 đối tượng với số tiền giao dịch mỗi ngày trên dưới 100 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng cầm đầu đường dây này là Lê Thị Huê, sinh năm 1978.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật tài liệu có liên quan đến hành vi đánh bạc và số tiền 60 triệu đồng.
Hàng ngày là các thư ký chuyển tới là từ 5 giờ đến 5 giờ 10 là để trung, còn 6 giờ tới 6 giờ 10 là để bắt. Hoa hồng thì tính 10%.
Khi công nghệ thông tin phát triển, các đối tượng đã lợi dụng triệt để thực hiện hành vi phạm tội.
Hàng ngày, Huê chỉ đạo các chân rết ở các địa phương chuyển bảng đề cho mình qua tin nhắn Zalo.
Sau khi có kết quả xổ số miền Trung và xổ số miền Bắc sẽ làm căn cứ kết quả ăn thua.
Các chân rết này căn cứ theo số tiền trên bảng để hưởng hoa hồng. Tôi có cái số lô số đề cho chị Lê Thị Huế khoảng 5 giờ là phát qua bằng hình thức Zalo. Còn hoa hồng thì cứ 1 triệu trả từng trăm. Các đối tượng này là thường là nhắn tin qua Zalo, sau đó là chỉ nhận là có bên kia Zalo thì nhận là có nghĩa là đồng ý.
Cái việc là hình thức đến lô đề mà các đối tượng này là thường di chuyển, có thể là hôm nay là cầm máy điện thoại hoặc máy vi tính đi một địa điểm khác chứ không có một địa điểm cụ thể.
Nên việc tiếp cận nắm được cái quy luật hoạt động của các đối tượng này là vô cùng khó khăn.
Lực lượng trinh sát của công an huyện Phú Ninh đã bố trí nhiều mũi, giám sát nhiều cái điểm, nắm được cái thư ký đề của các đối tượng này.
Đã xây dựng kế hoạch đồng loạt tổ chức 6 mũi, là một mũi tập trung vào cái đề.
Còn tất cả các mũi khác tập trung các là thư ký đề đồng loạt cùng một thời điểm ập vào để bắt giữ các đối tượng này.
Cờ bạc là một trong những tệ nạn ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống xã hội.
Những người tham gia sa đà dẫn đến túng quẫn, từ đó phát sinh nhiều loại hình tội phạm khác như trộm cắp, cướp giật.
Trước nguy cơ của loại tệ nạn này, lực lượng công an phối hợp với các ban ngành đoàn thể ở địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Các quy định của pháp luật liên quan đến tội phạm và vi phạm pháp luật về cờ bạc.
Kịp thời thông tin phương thức thủ đoạn hoạt động mới của các đối tượng.
Tạo niềm tin cho quần chúng nhân dân tham gia phòng ngừa, tố giác tội phạm.